Tin báo của quần chúng nhân dân đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Vào lúc nửa đêm ngày 19 tháng 10 năm 2009, ngay sau khi xảy ra án mạng.
Nơi phát hiện sự việc xảy ra tại đường mương từ bờ kênh giữa đi ra Kim Nỗ.
Thuộc địa bàn thôn Nhuế, xã Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội.
Đường mương từ bậc Nam Kênh giữa đi ra Kim Nỗ, nằm theo trục Tây Bắc, Đông Nam.
Phía tây bắc đi ra kênh giữa, lòng đường giải đá cóc phối.
Đá ngọc rộng trung bình 2,3 m.
Dọc hai bên đường có mương dẫn nước.
Nạn nhân chết trong tư thế nằm ngửa.
Ở mặt đường cách bờ kênh 0,9 m, sát lề đường bên trái.
Nạn nhân mặc áo khoác màu trắng, quần bò màu xanh.
Quần áo trên người nạn nhân thấm dính nhiều máu.
Lề đường và mặt đường xung quanh vị trí nạn nhân nằm có một khẩu trang và vải thấm nhiều máu.
Một cặp tóc, một đôi giày nữ cao gót màu trắng.
Qua quá trình khám nghiệm tử thi phát hiện nhiều thương tích.
Cổ phải có vết thương gọn nằm chết từ trên xuống dưới, từ trước ra sau.
Cổ trái có hai vết thương ở bờ mép.
Vết thứ nhất nằm ngang sâu sát xương.
Vết thứ hai nằm chếch từ trên xuống dưới, từ trước ra sau.
Vết thứ nhất cắt gọn tổ chức cơ bó mạch thần kinh, khí quản và động tĩnh mạch cảnh.
ngực trái có vết thương gọn nằm chết từ trên xương dưới từ trước ra sau
Vết thương bờ mép gọn trách từ trên xuống dưới, từ trái sang phải.
Từ ngoài ra mu bàn tay, lòng các ngón tay có nhiều vết thương bở mép gọn.
Vết sâu nhất đến 2,3 cm.
Cơ quan giám định pháp y đã kết luận nạn nhân chết là do mất máu cấp tính.
Qua việc xác minh tình hình có liên quan, các điều tra viên đã xác nhận.
Nạn nhân là Nguyễn Thị Huyền sinh năm 1985.
Có hộ khẩu thường trú tại xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.